Triển lãm quốc tế về cơ sở hạ tầng cảng biển và logistics tại Việt Nam VPLEX 2019.
Diễn ra từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 6 tại thành phố Hồ Chí Minh do Informa Market Việt Nam tổ chức.
Dưới sự bảo trợ của Hiệp hội Doanh nghiệp Dịch vụ Logistics Việt Nam.
Và Hiệp hội Thương mại Điện tử Việt Nam, bảo trợ truyền thông bởi tạp chí Điện tử Môi trường và Đô thị Việt Nam.
VPLEX 2019 thu hút hơn 100 đơn vị đến từ 15 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đây là cơ hội để doanh nghiệp trưng bày những cơ hội kinh doanh và khách hàng giàu tiềm năng.
Tiếp cận các đơn vị triển lãm quốc tế và sản phẩm công nghệ tân tiến hàng đầu của ngành logistics.
Thu hút nhiều doanh nghiệp tham gia.
VPLEX 2019 hứa hẹn mang đến danh mục sản phẩm đa dạng gồm 3 PL và đơn vị giao nhận vận tải.
Vận tải hàng không, vận chuyển hàng hóa bằng container lạnh, thiết bị xếp dỡ hàng hóa.
Chuỗi lưu trữ lạnh và đơn vị sản xuất container lạnh, đơn vị sản xuất và cho thuê container.
Hệ thống phân tích dữ liệu, đơn vị cung cấp thiết bị và vận hành đường thủy nội địa.
Thiết bị và bất động sản logistics, thiết bị và công nghệ cảng.
Intralogistics thông minh, logistics thông minh và nhà kho thông minh.